Hiện vụ việc đang được công an thành phố Long Xuyên tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Mua bán trái phép chất ma túy, một đối tượng vừa bị công an huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Tại khu vực xã Mường Tùng, huyện Mường Trà vào ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang đối tượng.
Ly A Của đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua khám xét thu giữ 10 gói ni lông bên trong có chứa gần 2 viên ma túy tổng hợp.
Một bánh heroin trọng lượng khoảng 360 gram và nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, Lia Của khai nhận đã mua số ma túy trên tại Lào, vận chuyển vào nội địa tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Trong khi tại Bình Định, một vụ tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị phát hiện lúc sáng sớm ngày hôm nay.
Vào thời điểm khoảng 3 giờ sáng, lực lượng công an tiến hành kiểm tra đột xuất khách sạn Valat trên đường Đặng Thai Mai.
Phường Gành Ráng phát hiện hơn chục thanh niên đang bay lắc.
Các đối tượng trên phần lớn ở thành phố Quy Nhơn và một số địa phương lân cận tụ tập đến khách sạn này thuê phòng sử dụng ma túy từ đêm hôm trước.
Trong đó có nhiều cô gái trẻ.
Theo thông tin ban đầu, nhân viên quản lý của khách sạn này cũng tham gia cùng các đối tượng sử dụng ma túy.
Những thông tin về truy nã tội phạm sẽ tiếp tục ngay sau đây.
Cảm ơn quý vị đã cùng cập nhật những thông tin lúc 9 giờ sáng cùng với chúng tôi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.